Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội vừa đề nghị Sở các tỉnh, Công an thành phố Hà Nội, Thanh tra Giao thông Vận tải, các đơn vị khai thác bến xe và kinh doanh vận tải phối hợp xử lý nghiêm vi phạm trong hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, dù lực lượng thanh tra giao thông vận tải đã tăng cường kiểm tra xử lý tại các tuyến đường như Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng, tại các bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, nước ngầm.
Nhưng vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô vẫn diễn biến phức tạp và luôn có vấn đề nóng của giao thông thủ đô.
Nhiều đơn vị vận tải hoạt động theo tuyến cố định có điểm đầu, điểm cuối tại Hà Nội, dù đã bị nhắc nhở xử lý vi phạm với các lỗi dừng đỗ đón trả khách sai quy định, vẫn cố tình tái diễn vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề nghị Công ty Cổ phần Bến xe Hà Nội, Trung tâm Khai thác Bến xe Hà Nội từ chối phục vụ, thu hồi phù hiệu đối với xe của các đơn vị vi phạm nêu trên do đã tái phạm nhiều lần.
Các đơn vị vận tải, chủ phương tiện cần chấp hành nghiêm các quy định về kinh doanh hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô, tổ chức họp kiểm điểm các lái xe vi phạm và báo cáo kết quả xử lý vi phạm về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội trước ngày 20 tháng 10.